Trong khi đó tại Bình Định, mưa lớn liên tiếp cũng đã gây lũ lụt tại nhiều địa phương trong tỉnh.
Đe dọa đến tính mạng, sức khỏe và tài sản của nhân dân.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, công an các địa phương đã dốc toàn lực để tham gia công tác cứu nạn cứu hộ.
Hết lòng vì sự an nguy của nhân dân.
Từ chiều ngày 29 tháng 11, khi tình hình mưa lũ bắt đầu diễn biến phức tạp.
Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã huy động toàn bộ đội thanh niên xung kích.
Phòng chống thiên tai bão lũ của đơn vị lên đường làm nhiệm vụ.
Đợt mưa lớn liên tục kéo dài trong vòng 3 ngày qua đã khiến nước lũ nhanh chóng dâng lên đến mức nguy hiểm.
Nhiều người dân đã không kịp ứng phó nên đối mặt với hiểm nguy trực chờ.
Đi đến các cái vùng ngập sâu ở xã Phước Nghĩa là di dời những người dân có nhu cầu đi đến các cái địa điểm cao hơn.
Và hỗ trợ các bà con mà khó khăn về lương thực và thực phẩm.
Với tinh thần.
Chiến sĩ công an nhân dân không ngại khó ngại khổ thì sẵn sàng đi bất cứ đâu, làm bất cứ việc gì để giúp bà con.
Trong đêm ngày 30 tháng 11, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đã không quản ngại mưa gió, tìm mọi cách để tiếp cận, mang theo nhu yếu phẩm tiếp tế cho những hộ dân không thể ra ngoài.
Để mua lương thực vì bị nước lũ chia cắt và đưa người dân đến nơi an toàn.

đã không ngại khó ngại khổ thì sẵn sàng đi bất cứ điều gì để giúp bà con

Trú trúc nghỉ thì mình đưa vào nhà để nghỉ. Với tinh thần chăm lo cho nhân dân, cán bộ chiến sĩ công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã cứu được hơn 200 người dân từ những ngôi nhà bị lũ nhấn chìm và đưa đến nơi an toàn. Trong những ngày mưa lũ, hình ảnh người chiến sĩ công an không quản ngại gian lao vất vả, sẵn lòng xông pha vào nơi nguy hiểm đã để lại ấn tượng và tình cảm đẹp trong lòng nhân dân.